Chỉ còn khoảng 2 tuần nữa là đến Tết Trung Thu.
Hiện nay tại thành phố Hồ Chí Minh, nhiều điểm bán bánh trung thu trên đường Hoàng Minh Giám, Cộng Hòa và Hoàng Văn Thụ.
Đã treo bảng đại hạ giá mua một tặng một.
Theo đại diện các công ty thì mọi năm bánh trung thu được bán từ tháng 6 âm lịch.
Nhưng năm nay bán từ đầu tháng 7 và rất ít khách mua.
Trong khi đó, chi phí nguyên vật liệu đầu vào, chi phí nhân công đều tăng từ 13 đến.
Nhưng giá bán lẻ không tăng.
Theo các cửa hàng, năm nay kinh tế rất khó khăn, thị trường sức mua chậm.
Nên lượng hàng lấy về cũng giảm 50% so với năm ngoái và sức mua hiện tại giảm 50%.